Theo báo cáo của Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tính đến 18 h ngày hôm nay, ghi nhận thêm một trường hợp mắc COVID-19 là người nước ngoài về.
Được cách ly ngay khi nhập cảnh nên không có nguy cơ lây ra cộng đồng.
Tin vui là hôm nay không chỉ tròn 53 ngày Việt Nam không ghi nhận ca nhiễm mới trong cộng đồng.
Mà có thêm tổng cộng là 9 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Trong 332 ca mắc, tính đến 18 h ngày tám tháng 6, có thêm 9 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Gồm 6 bệnh nhân điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương, 2 bệnh nhân tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thái Bình.
Và một bệnh nhân tại Bệnh viện Giã chiến Củ Chi, nâng tổng số ca điều trị khỏi là 316 ca.
Số ca đang điều trị là 16 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe, cách ly là 9.088 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 72.
Người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 7.150 người, cách ly tại nhà nơi lưu trú 1.866 người.